Do sóng lớn nên hai em đã bị nước cuốn trôi, ông ba lao xuống cứu cũng bị nước cuốn.
Người dân trên bờ tập trung xuống cứu vớt được ông Ba trong tình trạng nguy kịch.
Hai em Tú và Đạt đã tử vong, thi thể em Đạt đã tìm được ngay sau đó.
Lực lượng cứu hộ đang tập trung tìm kiếm thi thể của em Nguyễn Tuấn Tú.